Một nữ nhân viên sân bay 24 tuổi. Tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương, Trung Quốc đã ghi nhận hai ca nhiễm biến chủng Omicron ở Quảng Châu và Thiên Tân, đều là những người nhập cảnh từ nước ngoài. Đặc khu hành chính Hồng Kông, Australia, Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ cũng đã phát hiện các ca nhiễm biến chủng mới.
Ca bệnh nặng ở Hàn Quốc cao kỷ lục, Trung Quốc phát hiện ca Omicron.
Hàn Quốc có số ca bệnh nhân COVID-19 nặng và tử vong vì COVID-19 cao kỷ lục những ngày gần đây, gây áp lực lớn với hệ thống y tế quốc gia này.
CNN, số ca bệnh COVID-19 nặng đang ở mức 906, còn số ca tử vong ở nước này đã tăng lên 4.456 sau khi có kỷ lục 94 ca tử vong vào ngày 14 tháng 12.
Số ca mắc Covid-19 trong ngày 14 tháng 12 ở Hàn Quốc cũng cao kỷ lục với 7.843 ca.
Bộ trưởng Bộ Y tế Won Dok-chon cho biết số giường bệnh chăm sóc đặc biệt đang sắp kín bệnh nhân ở vùng Seoul khi ca bệnh nặng và tử vong tăng do virus lây lan trong nhóm người cao tuổi.
Còn tại Trung Quốc.
Ngày 14 tháng 12, nước này đã ghi nhận ca nhiễm COVID-19 thứ hai do biến thể Omicron gây ra.
Song song với biến thể Omicron, Trung Quốc cũng phải đối phó với đợt bùng phát dịch Covid-19 ở các địa phương.
Tại tỉnh Chiết Giang, trong đợt bùng dịch đầu tiên ở tỉnh năm nay, hàng chục nghìn người dân bị cách ly, hoạt động kinh doanh bị đình chỉ, các chuyến bay và sự kiện cũng bị hủy bỏ.
Tỉnh Chiết Giang xác nhận 74 ca lây nhiễm trong cộng đồng có biểu hiện triệu chứng, tăng gấp đôi so với 38 ca trong ngày 11 tháng 12.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 ở tỉnh này lên 173 ca kể từ khi xuất hiện ca đầu tiên trong đợt dịch mới nhất này.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc cho biết đợt bùng phát mới nhất này đang lây lan với tốc độ tương đối nhanh, trong khi tình hình dịch bệnh ổn định trên toàn quốc.
Diễn biến trên cho thấy Trung Quốc chật vật với chiến lược Zero Covid.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã xếp Omicron vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Do biến chủng này có chứa tới 32 đột biến trên protein gai, cấu trúc có thể tác động đến khả năng lây lan.
Né miễn dịch của virus.
Tại Đông Nam Á, tuy số ca nhiễm Omicron tương đối ít, song các nước cũng bắt đầu siết chặt các biện pháp kiểm soát nhập cảnh.
Trong đó cấm nhập cảnh đối với một số nước châu Phi bị cho là có nguy cơ cao đối với biến chủng Omicron.
Giới quan sát cho rằng sự xuất hiện của Omicron sẽ ảnh hưởng đến đà phục hồi của các nước Đông Nam Á.
Khi các nước trong khu vực bắt đầu nới lỏng hạn chế, mở cửa trở lại sau gần 2 năm kể từ khi Covid-19 bùng phát.
Ngay lập tức, phản ứng tại Đông Nam Á đối với biến thể Omicron.
Các quốc gia Đông Nam Á đã áp đặt lệnh cấm nhập cảnh đối với 10 quốc gia ở vùng phía Nam châu Phi.
Mặc dù Campuchia đã gỡ bỏ quyết định này vào ngày 6 tháng 12.
Malaysia tạm dừng các kế hoạch lập hành lang du lịch dành cho người hoàn thành tiêm chủng với các nước có nhiều ca nhiễm Omicron.
Singapore siết chặt yêu cầu sàng lọc với hành khách nhập cảnh, đóng băng hành lang du lịch với UAE, Saudi Arabia và Qatar.
Indonesia nâng gấp đôi số ngày cách ly bắt buộc.
Từ 3 ngày lên 7 đến 10 ngày.
Thái Lan yêu cầu du khách phải ngủ ít nhất một đêm tại khách sạn cách ly để chờ kết quả xét nghiệm.
Đứng trước nguy cơ về sức hủy diệt siêu biến thể Omicron.
Giám đốc khu vực Đông Nam Á, Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhắc nhở các quốc gia Đông Nam Á không nên buông lỏng cảnh giác.
Trong bối cảnh thế giới đang lo lắng về biến thể đáng lo ngại Omicron.
Rủi ro mà Omicron gây ra hiện vẫn chưa rõ, nhưng Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã gọi nó là biến thể đáng lo ngại.
Các chính phủ cũng không chờ giới khoa học tìm hiểu kỹ hơn về Omicron.
Và đã nhanh chóng áp đặt hạn chế chuyến bay, nhập cảnh từ một số nước châu Phi.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Phi phản đối mạnh mẽ lệnh cấm nhập cảnh.
Với người tới từ các quốc gia có mắc Omicron.
Nhận xét về động thái trên, một số người cho rằng nó có thể giúp các nước có thêm thời gian.
Áp đặt các biện pháp y tế mới để đề phòng.
Một số người lại cho rằng hạn chế nhập cảnh không có mấy tác dụng trong ngăn chặn virus lây lan.
Và có thể tạo cảm giác an toàn sai lầm.
Ông Mark Woodhouse, giáo sư bệnh truyền nhiễm tại Đại học Edinburgh, nhận định.
Cấm nhập cảnh có thể trì hoãn nhưng không thể ngăn chặn một biến thể có khả năng lây lan cao.
Tiến sĩ Amesh Adalja, chuyên gia bệnh truyền nhiễm tại Đại học Johns Hopkins.
Cũng có nhận định tương tự.
Ông cho rằng áp đặt các biện pháp hạn chế nhập cảnh khiến các chính trị gia.
Có vẻ như đang làm điều gì đó, nhưng lại không có hợp lý khi các nước giờ đã có vaccine.
Và xét nghiệm nhanh để phát hiện biến thể.
Trong khi đó, Aretano, chuyên gia dịch tễ hàng đầu tại Thụy Điển, nói rằng.
Cấm nhập cảnh sẽ không có hiệu quả lớn, trừ với các nước có chuyến bay thẳng.
Tới vùng đang có biến thể Omicron.
Ông nói cơ bản là không thể theo dõi mọi luồng giao thông đi lại.
Về phần mình, ông Jeffrey Barrett tại viện Wellcome Sanger cho rằng phát hiện sớm biến thể mới.
Có thể giúp các biện pháp hiện nay có tác động lớn hơn thời điểm biến thể Delta mới xuất hiện.
Ông nói quá trình giám sát ở Nam Phi và các nước gần đó tốt đến mức hoặc hạn chế đi lại.
Trước kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và.
Năm mới sắp tới, một số chuyên gia cho rằng sẽ khó thuyết phục người dân Nam Phi.
Tuân theo các quy định về phong tỏa toàn quốc.
Các nhóm doanh nghiệp bao gồm Hội đồng Doanh nghiệp Người da màu và Doanh nghiệp vì Nam Phi.
Cho rằng nên áp dụng giãn cách xã hội, hạn chế đi lại của từng cá nhân.
Hoặc ban hành điều kiện bắt buộc tiêm chủng hơn là thắt chặt điều kiện kinh doanh.
Biện pháp được gọi là bản án tử hình đối với các doanh nghiệp.
Hiện tại mới chỉ có 24,1% dân số trong độ tuổi trưởng thành ở Nam Phi.
đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín.
Tổng giám đốc WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus vào ngày 14 tháng 12 cho biết.
Kể từ khi bắt đầu xuất hiện ở Nam châu Phi vào tháng trước.
Biến chủng Omicron cho đến nay đã được ghi nhận ở 77 quốc gia trên thế giới.
Ông Tedros cho rằng Omicron đang lây lan với tốc độ chưa từng thấy ở bất kỳ biến chủng nào trước đây.
Thậm chí biến chủng này có thể đã xuất hiện ở hầu hết các quốc gia.
Ngay cả khi nó chưa được phát hiện.
Khu vực Đông Nam Á từng là tâm dịch Covid-19 nhưng tỷ lệ tiêm vaccine cao hơn.
Cộng với tỷ lệ phơi nhiễm virus SARS-CoV-2 trước đó và việc người dân đã quen sống chung với COVID-19.
Cho thấy khu vực này sẽ né tránh đi vào vết xe đổ vào giữa năm nay.
Trên 70 quốc gia đã ghi nhận trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Nhưng cho đến nay không có ca tử vong liên quan đến nó.
Một nghiên cứu tại Nam Phi mới đây cũng chỉ ra rằng.
Bệnh nhân nhiễm Omicron chỉ có các triệu chứng thể nhẹ.
Các chuyên gia cho rằng chưa cần thiết phải áp đặt các lệnh giới hạn đi lại mới.
Trong bối cảnh thông tin về ca tử vong đầu tiên chưa được xác.
Minh rõ ràng, biến chủng mới đang lây lan quá nhanh, kèm theo những cảnh báo nguy hiểm của nó.
Thì việc quan trọng nhất vẫn là chủ động bảo vệ bản thân trước đại dịch.
Tuân thủ 5K, hạn chế đến nơi đông người và thường xuyên cập nhật tin tức về covid mười chín.
Là những việc bạn cần làm ngay lúc này.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi đến cuối video và xin hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.